các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Nam đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Theo ước tính thiệt hại ban đầu là gần 1 tỷ đồng.
Được biết đến cuối giờ chiều sáng nay ngọn lửa vẫn đang bùng cháy.
Khói đen bốc nghi ngút, vụ cháy xảy ra trên quốc lộ 1A khiến giao thông hỗn loạn, ùn tắc kéo dài.